Từ 24 đến 26 độ. Tuy nhiên, theo dự báo của các chuyên gia, trong ngày hôm nay, gió Đông Nam sẽ yếu đi, vùng thấp nóng phía Tây sẽ phát triển và mở rộng hơn về phía Đông, vì thế Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở cả Đông Bắc Bộ lẫn các tỉnh phía Tây đều sẽ tăng thêm từ 2 đến 3 độ.
Ở các tỉnh phía Đông sẽ là từ 34 đến 36 độ, trong khi phía Tây Bắc Bộ sẽ là từ 36 đến 38 độ.
Riêng một số nơi như Mường Lay, Mường La hay sông Mã của khu Tây Bắc Bộ.
Nhiệt độ có thể vượt mức 39 độ.
Nắng nóng được dự báo sẽ vẫn tiếp tục xảy ra ở các tỉnh miền Trung.
Dự báo trong ngày hôm nay, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó tâm nóng vẫn là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi với mức nhiệt cao nhất trong ngày từ 36 đến 38 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Trị, nhiệt độ ở mức nắng nóng gay gắt từ 39 đến 41 độ.
Trong khi đó, phần từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, ảnh hưởng của gió phơn và vùng thấp nóng ít hơn nên nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Hôm nay cũng là một ngày nắng mạnh với các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cũng phổ biến từ 34 đến 35 độ.
Và theo dự báo thì tình trạng nắng nóng ở các tỉnh phía Nam cũng còn kéo dài ít nhất từ nay đến hết tháng 4.
Trên biển trong ngày hôm nay, thời tiết trên các vùng biển bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa tiếp tục ổn định.
Khắp nơi gió yếu, sóng thấp và biển êm, trời nắng giáo ít mưa, thuận lợi cho việc lưu thông của các tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.